Ngày 15 tháng 2, Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định khởi tố 3 đối tượng từ thành phố Hải Phòng vào Đắk Lắk để hoạt động tín dụng đen cho vay nặng lãi.
Các đối tượng bị khởi tố là Lê Mạnh Cường, 32 tuổi, trú tại quận Lê Trân, Phạm Xuân Quang, 26 tuổi và Đỗ Văn Dũng, 22 tuổi, cùng trú tại quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng.
Nhóm này do Cường cầm đầu vào Đắk Lắc cho vay nặng lãi.

Theo điều tra, từ tháng 9 năm 2019 đến tháng 12 năm 2019, nhóm đối tượng này đã cho 74 người dân trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk vay với tổng số tiền 815 triệu đồng.
Lãi suất cho vay từ 182,5% đến 243,3% một năm, cao gấp 9 đến 12 lần so với lãi suất quy định của nhà nước.
Qua đó đã thu lợi bất chính trên 57 triệu đồng.
Hiện đội cảnh sát điều tra tổng hợp công an thành phố Buôn Ma Thuột đã ra quyết định khởi tố ba đối tượng này.